Trước tình hình dịch bệnh tại tp hcm đang có chuyển biến tích cực, Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Việt Nam kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống hoạt động bình thường.
Ông Nguyễn Quốc Kỳ, Chủ tịch Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Việt Nam VCCA vừa ký văn bản gửi UBND tp HCM và Sở Công Thương kiến nghị cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống trong địa bàn thành phố được mở cửa hoạt động bình thường.
Theo đó, Hiệp hội cho biết, hiện nay cả nước có khoảng hơn 550.000 cơ sở dịch vụ ăn uống, trong đó có khoảng 430.000 cơ sở kinh doanh truyền thống, trên 82.000 nhà hàng chuyên phục vụ thức ăn nhanh.
Trên 22 nhà hàng cà phê, bar và khoảng 16 cơ sở dịch vụ ăn uống khác.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước vẫn đang diễn biến phức tạp khó lường, tác động tiêu cực đến hoạt động kinh doanh của nhiều doanh nghiệp ngành ẩm thực và các chuỗi cung ứng trong ngành.
Mặc dù trong năm qua, ẩm thực là một trong những ngành kinh tế có tiềm năng tăng trưởng tốt, mỗi năm đóng góp khoảng 15% GDP cả nước, những thiệt hại về kinh tế vừa qua mà dịch bệnh gây ra cho ngành ẩm thực đến nay vẫn chưa có thống kê, đánh giá cụ thể, Hiệp hội nêu.
Theo Sở Công Thương Tp hcm, thành phố có khoảng 7.500 doanh nghiệp, hàng nghìn hộ kinh doanh cá thể trong lĩnh vực ăn uống, hình thức bán mang về và tại chỗ đã buộc tạm ngừng để phòng chống dịch suốt hơn 2 tháng qua và kéo doanh thu của ngành ẩm thực giảm mạnh.
Thống kê cũng cho thấy doanh thu ăn uống 8 tháng qua chỉ đạt 32.075 tỷ đồng, giảm 20,3% so với cùng kỳ.
Hơn nữa, do kinh doanh sụt giảm nên hàng loạt doanh nghiệp ngành F&B phải đóng cửa, trả mặt bằng hoặc thu hẹp kinh doanh.
Ẩm thực đang nằm trong nhóm ngành bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất bởi dịch bệnh, đặc biệt là phân khúc nhà hàng, VCCA nhận định.
Tình hình dịch bệnh tại tp hcm đang có chuyển biến tích cực như hiện nay, do đó VCCA kiến nghị Ubnd tp cho phép các doanh nghiệp hoạt động bình thường trong giai đoạn bình thường mới.
Và chấp hành nghiêm chỉnh quy định của Chính phủ và Ủy ban nhân dân thành phố sau khi bị ảnh hưởng nặng nề trong 4 tháng giãn cách xã hội.
Trước đó, ngày 22 tháng 4 năm 2020, Hiệp hội cũng đã gửi văn bản kiến nghị Thủ tướng.
Về 8 giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp ngành ẩm thực bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Tại họp báo chiều ngày 18 tháng 10, Phó Giám đốc Sở Công Thương Nguyễn Nguyên Phương cho biết chưa có kế hoạch cho phép hàng quán bán tại chỗ.
Các hoạt động dịch vụ khi mở lại trên tinh thần đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Sở Công Thương chưa nhận được thông tin về công tác mở lại, nếu có, Sở sẽ thông tin sớm đến báo chí, ông Phương cho biết.
Nói thêm về việc này, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm Phạm Đức Hải.
Nhận định tất cả người dân đều mong muốn hàng quán mở lại và bán ăn uống tại chỗ như điều kiện bình thường.
Ông Hải cho biết hiện nay, theo chỉ thị 18, thành phố chỉ cho phép bán hàng quán phục vụ bán mang về, do đó nếu nơi nào thực hiện điều này là chưa đúng quy định.
Các phường xã có trách nhiệm theo dõi, nhắc nhở, thực hiện đúng chỉ thị 18, dù chúng ta rất mong muốn nhưng còn tùy thuộc vào tình hình dịch của thành phố, ông Phạm Đức Hải nói.
Tp hcm đã chính thức quyết định cho học sinh.
Trường tiểu học và trung học cơ sở, trung học phổ thông tại xã Thạnh An, huyện Cần Giờ đến trường học trực tiếp vào sáng 20 tháng 10.
Theo đó, Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã thống nhất với đề xuất của Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ về việc thí điểm mở cửa trường học vào ngày mai 20 tháng 10.
Như vậy, khoảng 250 học sinh cùng với 67 giáo viên, nhân viên của trường tiểu học Thạnh An cùng với trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Thạnh An là những học sinh giáo viên đầu tiên của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trở lại trường học trực tiếp sau thời gian ngừng đến trường vì dịch covid mười chín.
Được biết, để tổ chức thí điểm cho những học sinh lớp 1, 2 và lớp 6, 9, 12 nói trên đến trường học trực tiếp.
Thì huyện Cần Giờ và hai trường đã xây dựng phương án mở cửa trường học với sự hỗ trợ, góp ý và kiểm tra về công tác phòng chống dịch COVID-19 từ Sở Y tế, Sở Giáo dục Đào tạo.
Trước đó, trong buổi làm việc với lãnh đạo tp hcm vào ngày 17 tháng 10, đại diện hai trường học nói trên thông tin.
Đội ngũ giáo viên đều đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Qua khảo sát, trên 94% phụ huynh học sinh đồng ý cho con em trở lại trường học trực tiếp.
Số phụ huynh không đồng ý do chưa yên tâm về dịch bệnh và học sinh chưa được tiêm vaccine sẽ tiếp tục học trực tuyến.
Đồng thời trong phương án mở cửa trường học của trường tiểu học Thạnh An có tổ chức phân luồng đưa đón học sinh, bố trí lệch giờ vào học, ra về.
Và có kế hoạch dự phòng xử lý tình huống liên quan.
phân công trách nhiệm
Phân công trách nhiệm cho từng thành viên với các nhiệm vụ cụ thể trong dạy học, phòng chống dịch theo hướng dẫn của Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Còn trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Thạnh An tổ chức phân luồng, bố trí học sinh ba khối di chuyển theo ba cổng, học ở các khu tách biệt, hạn chế tiếp xúc.
Về khoảng cách thì duy trì khoảng cách tối thiểu 1 mét trong phòng học, phòng làm việc và tối thiểu 2 mét bên ngoài phòng học, thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K trong thời gian học trực tiếp tại trường.
Được biết, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chấp thuận chủ trương cho phép Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ tổ chức thí điểm cho học sinh đi học trở lại, dạy học trực tiếp trên địa bàn xã Thạnh An đối với một số khối lớp của trường tiểu học Thạnh An, trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Thạnh An.
Trong đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm giao Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp với Sở Y tế hướng dẫn, hỗ trợ Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ, đặc biệt là phòng giáo dục huyện cùng hai trường nói trên, xây dựng kế hoạch đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm đề nghị các quận huyện tới đây khi báo cáo mức độ dịch COVID-19 cần chính xác, không chạy theo thành tích, nếu không sẽ không xử lý kịp nếu dịch bùng phát trở lại.
Tại buổi họp của Ủy ban nhân dân tp Hcm với thành phố Thủ Đức và các quận huyện về kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm, nhiệm vụ 3 tháng cuối năm tổ chức ngày 19 tháng 10, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
So với tiêu chí đánh giá về cấp độ dịch của Bộ Y tế ban hành, đến thời điểm hiện tại Thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2, còn tuần trước là ở cấp độ 3. Dù nghe vui nhưng lo. Và việc đánh giá cấp độ chỉ được xác định ở thời điểm hiện tại chứ không phải kéo dài nên không được chủ quan.
Ông Thượng cũng đề nghị tới đây khi đánh giá về mức độ dịch ở từng quận huyện, các lãnh đạo không chạy theo thành tích mà cần báo cáo chính xác mức độ, nếu không tình hình sẽ rất nguy hiểm, không xử lý được.
Theo bà Lê Thị Huỳnh Mai.
Giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư Tp hcm, 9 tháng đầu năm 2021, thành phố giao các sở ngành thực hiện 138 nội dung, đến nay đã hoàn thành 57 trên 138 nội dung, đạt tỷ lệ 41.
Nhiều nội dung phải tạm hoãn hoặc điều chỉnh thời gian thực hiện cho phù hợp do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, dẫn đến tỷ lệ nội dung trễ hạn còn ở mức cao.
Trong đó, lĩnh vực kinh tế gồm 10 sở ngành thực hiện 74 nội dung, hoàn thành 15 trên 74 nội dung, tỷ lệ 20.
Lĩnh vực văn hóa xã hội gồm 3 sở ngành thực hiện 29 nội dung, hoàn thành 21 trên 29 nội dung, tỷ lệ 72.
Lĩnh vực đô thị môi trường gồm 3 sở thực hiện 16 nội dung, hoàn thành 4 trên 16 nội dung, tỷ lệ 25.
Lĩnh vực cải cách hành chính gồm 2 sở thực hiện 19 nội dung, hoàn thành 17 trên 19 nội dung, tỷ lệ 80.
Tuy nhiên, chỉ tiêu 9 tháng đầu năm vẫn cơ bản hoàn thành và là điểm sáng đáng ghi nhận.
Trong đó, tổng thu ngân sách nhà nước ước đạt gần 75% dự toán, tăng 7,96% so với cùng kỳ 2021.
Các dịch vụ ngân hàng đều duy trì hoạt động và tăng trưởng.
Tổng huy động vốn của các tổ chức tín dụng trên địa bàn ước đạt 3,045 triệu tỷ đồng, tăng 4,71% so với cuối năm 2020.
Giá trị sản xuất tại khu công nghệ cao tp hcm ước đạt 16,215 tỷ đô la, tăng 12,51% so với cùng kỳ.
Trong khi đó, ông Nguyễn Toàn Thắng, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Tp hcm, kỳ vọng nguồn thu cho thành phố cuối năm sẽ dựa vào việc đấu giá các lô đất đã được lên kế hoạch cùng hoạt động chuyển nhượng bất động sản trong dân.
Với số hồ sơ giải quyết dự kiến lên đến 95.000 bộ trong 3 tháng cuối năm.
Còn bà Phạm Thị Hồng Hà, Giám đốc Sở Tài chính cho rằng nguồn thu của thành phố cũng sẽ tăng lên đáng kể, ước khoảng 21.000 tỷ đồng, nếu việc đấu giá quyền sử dụng đất được thực hiện đúng quy định.